Phát huy lợi thế có dòng sông Lô chảy qua, nhiều hộ dân xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang đã mạnh dạn đưa loài cá chiên quý hiếm vốn chỉ thích nghi với môi trường tự nhiên vào nuôi nhốt để phát triển kinh tế.
Nhờ nuôi cá chiên lồng, nhiều hộ dân ở xã Yên Nguyên đã có cuộc sống ấm no sung túc.
Gia đình ông Nguyễn Thanh Bình, thôn Hợp Long 2, xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang hiện đang nuôi hai lồng cá chiên quy mô mỗi lồng 80 con.
Theo ông Bình, cá chiên là loài cá thường sống nơi có nước chảy xiết, sức khỏe tốt, nếu nuôi dưỡng đúng kỹ thuật, cá tăng trưởng nhanh, ít bệnh tật. Thức ăn của cá chiên là cá tạp rẻ tiền, dễ kiếm, tiền đầu tư ít.
Sau một năm nuôi dưỡng, cá chiên có thể đạt trọng lượng từ 2,5 đến 3 kg. Với giá bán 500.000 đồng một kg, trừ hết chi phí, người nuôi có thể thu lãi từ 65 đến 70 triệu đồng một lồng cá.
Nuôi cá chiên này cái hiệu quả kinh tế nó rất cao. So.
Với các loại chăn nuôi khác thì hàng năm mọi tôi nuôi đây thì nói chung là cái sản lượng của cá xuất ra thị trường thì nói chung là nó cũng đều đều.
Nghề nuôi cá trên lồng đã xuất hiện cách đây 10 năm nhưng chỉ là nuôi giải rác.
Năm 2015, nhận thấy nuôi cá chiên mang hiệu quả kinh tế cao, Ủy ban nhân dân xã Yên Nguyên đã thành lập tổ hội nghề nuôi cá chiên lồng với sự tham gia của 29 hộ, quy mô 58 lồng cá.
Xã đã lập dự án vay vốn.
Hỗ trợ sản xuất giúp các hộ nuôi cá có điều kiện đầu tư lồng bè, con giống, bắt tay vào sản xuất tập trung.
Sau 3 năm, thu nhập của người dân đã tăng lên, nhiều hộ đã thoát nghèo.
Lồng cá vừa thứ nhất là chăm sóc đơn giản, rồi là chi phí bỏ ra thì cũng không nhiều.
Mà thu nhập thì so với trồng lúa rồi là nông lâm nghiệp thì nó hiệu quả cao gấp nhiều lần.
Trồng lúa cũng như là lâm nghiệp.
Qua đánh giá thì dự án này là rất là hiệu quả.
Xã đang tuyên truyền vận động nhân dân là mở rộng cái nuôi cá lồng.
Rồi là tạo điều kiện cho nhân dân vay vốn theo nghị quyết của tỉnh để làm sao hỗ trợ lãi suất.
Cho bà con mở rộng sản xuất.
Rồi tiến tới là xã sẽ vận động các hộ là đăng ký cái thương hiệu để chúng ta có thể có những cái đầu ra ổn định cho bà con.
Nâng cao tiêu chí thu nhập cho cả xã.
Năm 2015, xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Từ hiệu quả kinh tế của con cá trên lồng đã góp phần giúp xã Yên Nguyên giữ vững được tiêu chí thu nhập.
Một trong những tiêu chí khó trong xây dựng nông thôn mới.